Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Đồng Nai phối hợp với công an huyện Trảng Bom đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Vũ Hồng Niên ở xã Hố Nai Ba, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 11 giờ ngày 19 tháng 3, ngọn lửa bất ngờ bốc cháy tại kho thu mua phế phẩm giày da thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Vũ Hồng Niên.
Ở tổ 11 ấp Thanh Hóa, xã Hố Nai Ba, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai. Sau đó nhanh chóng lan ra một số nhà dân ở khu vực liền kề.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy Đồng Nai đã điều 8 xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để tham gia dập lửa.
Tuy nhiên, việc tiếp cận hiện trường gặp nhiều khó khăn, buộc lực lượng chữa cháy phải huy động xe xúc đến dỡ bỏ một số vật cản và đục tường nhà liền kề để có lối vào bên trong chữa cháy.
Sau hơn 1 giờ tích cực chữa cháy, ngọn lửa đã được khống chế. Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu rụi gần như toàn bộ xưởng giày và làm ảnh hưởng đến 3 nhà dân liền kề.